Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Bungary, ngày 1 tháng 10, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Bungary.
Gặp gỡ và nói chuyện với đại diện cộng đồng người Việt tại Bungary.
Đại sứ Việt Nam tại Bungary Đoàn Tuấn Linh cho biết, cộng đồng người Việt Nam tại Bungary.
Có cuộc sống tương đối ổn định, có hiểu biết sâu về nước sở tại và quan hệ tốt với chính quyền địa phương.
Đây là điều kiện thuận lợi cho phát triển cộng đồng, góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước.
Cộng đồng người Việt tại Bungary bày tỏ vui mừng trước những thành tựu phát triển của Việt Nam.
Trong những năm qua, cho thấy vị thế và uy tín của Việt Nam ngày càng tăng cao trên trường quốc tế.
Đại diện cộng đồng cũng đề nghị chính phủ ủng hộ việc thành lập Trung tâm Phật giáo Việt Nam.
Tại Bungary để gìn giữ truyền thống văn hóa dân tộc và đáp ứng nhu cầu tâm linh của bà con trong cộng đồng.
Hoàn nghênh đề xuất này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đánh giá cao tinh thần đoàn kết.
Đùm bọc, giúp đỡ lẫn nhau của bà con kiều bào, có nhiều hoạt động thiết thực đóng góp cho quê hương đất nước.
Trở thành cầu nối cho mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Bungary.